Với tội danh giết người, hai bị cáo Vũ Văn Hiếu 18 tuổi và Đào Thái Bảo 18 tuổi cùng chú ở tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị đưa ra xét xử sơ thẩm và nhận bản án thích đáng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, xảy ra mâu thuẫn liên quan đến tình cảm nam nữ.
Nên Hiếu và Bảo đã dùng dao đâm Nguyễn Trọng Đạt nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong Hiếu đến cơ quan công an đầu thú, còn Bảo bị bắt giữ ngay sau đó.
Khi gây án, các bị cáo đều dưới 18 tuổi.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Vũ Văn Hiếu 15 năm tù và Đào Thái Bảo 6 năm tù về tội giết người.
Cũng liên quan đến tội giết người, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Công Tuấn, trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân trong vụ án này là Lưu Hải Dương, 19 tuổi, trú tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn và đánh nhau trước đó nên nhóm của Lưu Hải Dương đã cầm ghế lao vào đánh Lê Công Tuấn.
Khi các đối tượng gặp nhau tại quán nhậu.
Bực tức, Tuấn chạy về nhà lấy một cây dao phóng lợn quay lại đâm một nhát trúng vào bắp tay trái của Dương.
Sau đó Tuấn tiếp tục cầm dao đuổi đánh thêm ba nhát vào người Dương thì được mọi người can ngăn.
Gây án xong, Tuấn vứt bỏ lại con dao rồi chạy về nhà.
Còn Dương được bạn trở đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau khi biết mình đã gây ra án mạng thì Tuấn liền đến cơ quan công an huyện Cư Mờ Ga đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ vào các tình tiết diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Công Tuấn 20 năm tù giam về tội giết người.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 3 ngày xét xử vào chiều ngày 31 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án đối với bị cáo Chu Tiến Dũng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn cùng với 9 đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo đó, tuyên phạt bị cáo Chu Tiến Dũng 5 năm tù giam.
Các bị cáo khác gồm Đỗ Văn Ngà, cựu kế toán trưởng, 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoành Hoa, cựu chủ tịch hội đồng thành viên 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoàng Anh, cựu tránh văn phòng, 3 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo khác cũng bị tuyên phạt với các mức án từ án treo cho đến 3 năm tù giam.
Trước đó, theo cáo trạng, bị cáo Chu Tiến Dũng và đồng phạm đã có những sai phạm.
Khi không thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát 22 tỷ đồng tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn từ năm 2000.
Thưa quý vị, việc nhẹ, lương cao, hôn nhân ngoại quốc với viễn cảnh giàu sang đủ đầy.
Đây là những lời mời gọi hứa hẹn hấp dẫn thường thấy ở những kẻ mua bán người.
Đẩy không ít chị em phụ nữ rơi vào bi kịch và trở thành nạn nhân của tội phạm mua.
Bán người. Cho đến khi đặt chân lên vùng đất mới, đối diện với sự thật khắc nghiệt.
Thì họ mới vỡ mộng và ân hận vì sự nhẹ dạ cả tin. Để những bi kịch tương tự không xảy ra.
Lực lượng công an các địa phương, đặc biệt là ở những khu vực miền núi, vùng biên giới.
Đã tích cực đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của các đối tượng tội phạm.
Mua bán người, nâng cao hiệu quả việc bảo vệ và hỗ trợ cho các nạn nhân trở về.
Hòa nhập với cuộc sống bình thường.
Do thiếu hiểu biết, người phụ nữ này đã bị lừa sang Trung Quốc, bán cho một người đàn ông.
Mua về làm vợ với giá 2 vạn nhân dân tệ. Rất may sau đó chị đã được giải cứu.
Và trở về đoàn tụ với gia đình. Từ khi trở về, công an xã, chính quyền địa phương.
Đã luôn quan tâm, động viên, hỗ trợ về tinh thần và hỗ trợ phát triển kinh tế.
Để chị vượt qua mặc cảm, hòa nhập với cộng đồng.
Khi đó mình nghe theo lời người xấu nên bị bán sang Trung Quốc.
Lúc đấy thấy sợ và hoang mang, lo không được trở về gia đình nữa.
Còn chồng, còn con ở nhà, may mắn được giải cứu.
Qua đây mình thấy chị em phụ nữ phải cảnh giác, không nghe theo lời người xấu.
Đi làm ăn ở bên kia được nhiều tiền đâu.
Là huyện biên giới với phần lớn đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện đã xuống tận địa bàn tuyên truyền về cách nhận biết.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động để có biện pháp phòng chống tội phạm mua bán người.
Đặc biệt, tập trung vào nhóm đối tượng có nguy cơ cao là nạn nhân.
Của tội phạm mua bán người như trẻ em, phụ nữ, người thiếu hiểu biết. Con là con gái, thường những người buôn bán người luôn nhắm tới. Được các công an tuyên truyền như thế này, con đã biết được các phương thức phòng tránh. Nếu phát hiện ra người xấu thì con sẽ báo cho công an. Qua các chú công an tuyên truyền, con rút ra bài học là đừng có tin người ở trên Facebook và không tin.
Những người bảo việc nhẹ lương cao và người ta có thể dụ dỗ đi lên Trung Quốc.
Đối tượng mua bán người thì là chúng thường thứ nhất là lợi dụng các trang mạng xã hội.
Và thứ hai là để tiếp cận được các đối tượng, tìm hiểu các hoàn cảnh khó khăn, hoàn cảnh này.
Và các cháu là thích ăn chơi đua đòi để tiếp cận và dụ dỗ để đưa các cháu đi làm tiếp viên.
Tại các nhà hàng, khách sạn ở các vùng xuôi.
Thực hiện công tác đấu tranh với loại tội phạm này thì đòi hỏi chúng tôi cũng phải nâng cao học hỏi kiến thức này.
Thứ hai là tích cực tuyên truyền đến toàn thể bà con nhân dân.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị cùng các giải pháp đồng bộ được công an huyện Yên Minh triển khai.
Đã góp phần kiềm chế, kéo giảm tình trạng mua bán người trên địa bàn tỉnh.
Tạo môi trường ổn định để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Xây dựng mảnh đất biên cương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Lê Thị Nam Phương chú ở thành phố Thanh Hóa, đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 180 triệu đồng.
Vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Qua xác minh và các tài liệu chứng cứ thu thập được, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Sương.
Tỉnh Thanh Hóa xác định khoảng tháng 2 năm 2022 do nợ nần và cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên khi có người nhờ chạy án cho người thân bị bắt giữ về tội đánh bạc và đang được tại ngoại.
Lê Thị Nam Phương đã nhận lời giúp.
Để thực hiện hành vi của mình, Phương đã nói dối đang làm ở tòa án tỉnh.
Và yêu cầu nạn nhân chuyển qua trung gian cho mình số tiền là 180 triệu đồng.
Tin lời của Phương, nạn nhân đã về lo đủ 180 triệu đồng để đưa cho Phương.
Nhưng sau đó nạn nhân phát hiện mình bị lừa và đã đến đòi lại tiền nhưng chỉ nhận lại 25 triệu đồng.
Sau đó nạn nhân đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của Lê Thị Nam Phương lên cơ quan công an.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Con Tum vừa phối hợp với Công an huyện Đắc Tô.
Truy bắt thành công hai đối tượng vận chuyển gần 2 kg nghi là ma túy.
Vào tối ngày 30 tháng 5, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ trên địa bàn huyện Đắc Tô thì phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, tuy nhiên đối tượng không chấp hành mệnh lệnh mà đã tăng ga bỏ trốn.
Quá trình chạy trốn, các đối tượng đã ném một túi ni lông bên trong chứa hai gói chất bột màu trắng.
Lực lượng chức năng cũng đã truy bắt được các đối tượng sau đó.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Hứa Văn Bắc, chú huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Và Trần Văn Thọ, chú huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang. Túi ni lông đựng bột màu trắng trên là ma túy đá.
Lợi dụng việc môi giới mua bán đất rồi chiếm đoạt số tiền trên 3 tỷ đồng của nhiều người mua đất.
Võ Hoàng Phi, chú huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã bị công an huyện Gò Dầu khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
từ năm hai nghìn hai mươi hai quá trình hành nghề môi giới mua bán đất
Trình hành nghề môi giới mua bán đất.
Phi đã có hành vi gian dối bằng hình thức thỏa thuận mua đất và đặt tiền cọc cho chủ đất.
Rồi đem bán thửa đất đã đặt cọc cho nhiều người với giá cao hơn để chiếm đoạt tiền đặt cọc của những người mua đất.
Nhiều người đã bị Phi lừa với số tiền trên 3 tỷ đồng.
Sau thời gian điều tra và củng cố hồ sơ, Công an huyện Gò Dầu đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Phi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã khởi tố 12 đối tượng về tội đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Quá trình nắm tình hình, công an huyện Yên Thành đã phát hiện một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề tinh vi với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Sau thời gian sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã thành lập nhiều tổ công tác.
Huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ đồng loạt gia quân.
Bắt giữ 14 đối tượng đều trú huyện Yên Thành tại 12 điểm ghi số lô số đề trên địa bàn huyện Yên Thành.
Trong đó Nguyễn Thị Trang, chú xã Đồng Thành, huyện Yên Thành là đối tượng cầm đầu.
Tăng vật thu giữ gồm 100 triệu đồng tiền mặt, 18 điện thoại di động, hai sổ ghi chép số lô đề.
Qua đấu tranh, công an huyện Yên Thành làm rõ số tiền các đối tượng giao dịch để đánh bạc trong ngày bị bắt giữ là hơn 600 triệu đồng.
Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động.